Hôm qua, Trung tâm huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ 1 thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã tổ chức lễ bế giảng huấn luyện đầu khóa học viên đào tạo văn bằng 2 theo đề án số 01 và đề án mở rộng năm 2022.
Khóa học nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới. Tại buổi lễ bế giảng, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Ban Giám đốc Trung tâm huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ 1 đã trao chứng chỉ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an nhân dân nắm chắc và sử dụng thành thạo các.
Vũ khí, trang thiết bị, công cụ hỗ trợ. Với những kết quả đạt được trong khóa học đầu tiên, Trung tâm huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ 1 đã đưa ra những phương hướng và giải pháp cụ thể nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác huấn luyện công an nhân dân trong những khóa tiếp theo, nhằm xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Cùng ngày, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng đã ký công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường công tác phòng chống sốt xuất huyết và các dịch bệnh truyền.
nhằm nâng cao chất lượng hiệu quả công tác huấn luyện công an nhân dân trong những khóa tiếp theo

Các bác sĩ cho biết, bệnh cúm thường diễn biến lành tính, hồi phục trong vòng 2 đến 7 ngày.
Nhưng đối với trẻ em, đặc biệt là trẻ có bệnh nền thì bệnh có thể diễn biến nặng hơn, dễ biến chứng.
Để phòng bệnh cho trẻ, cha mẹ cần đưa trẻ đi tiêm vaccine phòng cúm hàng năm.
Khi mà có dịch bệnh như thế này mà một em bé không may bị mắc bệnh.
Thì phụ huynh nên thông báo cho cô giáo hay cho những người quản lý ở những cái chỗ mà em bé sinh hoạt tập trung ấy.
Để các bạn khác có các biện pháp phòng bệnh.
Ví dụ như vệ sinh đường hô hấp, ví dụ như nhỏ mũi hoặc là súc họng nước muối để làm giảm cái nguy cơ mắc bệnh.
Bệnh cúm A thường bị nhầm lẫn với bệnh cảm thông thường do những triệu chứng tương tự.
Tuy nhiên, bệnh diễn biến nhanh, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm và có nguy cơ cao bùng phát thành dịch và đại dịch.
Các bác sĩ lưu ý, đối với những trường hợp có hệ miễn dịch yếu như người già, trẻ nhỏ, phụ nữ mang thai.
Có thể nhiễm cúm ở các thời điểm trong năm.
Để phòng tránh, mọi người cần đeo khẩu trang, vệ sinh mũi họng, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng và nâng cao sức đề kháng.
Tin an ninh trật tự.
Mở rộng điều tra vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Hôm qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với 6 bị can.
Bà Nguyễn Mai Anh, sinh năm 1976 tại Quảng Ninh, nghề nghiệp chuyên viên vụ quan hệ quốc tế, Văn phòng Chính phủ. 2. Ông Ngô Quang Tuấn.
Nội, nghề nghiệp chuyên viên vụ hợp tác quốc tế, Bộ Giao thông Vận tải. 3. Ông Trần Văn Dự, sinh năm 1961 tại Thái Bình, nghề nghiệp nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Bộ Công an. 4. Ông Vũ Sĩ Cường, sinh năm 1986 tại Hưng Yên, nghề nghiệp nguyên cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Bộ Công an.
Cùng về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Ông Bùi Huy Hoàng sinh năm 1988 tại Hải Dương, nghề nghiệp cán bộ Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự.
Ông Nguyễn Tiến Mạnh, sinh năm 1970.
Tại Bắc Giang, nghề nghiệp Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Du lịch Thương mại Lữ hành Việt.
Giám đốc công ty vận tải du lịch Hoàng Long Luxury về tội đưa hối lộ, quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với 6 bị can nêu trên.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, việc nở rộ các cuộc thi Hoa hậu người đẹp nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Không chỉ bày tỏ lo ngại về chất lượng các cuộc thi mà nhiều ý kiến còn cho rằng.
Cần phải có một chế tài xử lý nghiêm những cuộc thi vi phạm quy định của pháp luật.
Liên quan đến vấn đề này, Nghị định số 144 2020 NDCP về hoạt động nghệ thuật biểu diễn được ban hành cuối năm.
2020.
Không giới hạn số lượng các cuộc thi hoa hậu, hoa khôi, người mẫu trong một năm.
Chính điều này đã tạo điều kiện cho hàng loạt các cuộc thi hoa hậu, hoa khôi mở ra. Ngày 25.
Tháng 3 năm 2021, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức hội nghị phổ biến.
Nghị định số 144/2020 NDCP của Chính phủ quy định về hoạt động nghệ thuật biểu diễn.
Một trong những điểm mới là việc tổ chức các cuộc thi sắc đẹp.
Do Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố chấp thuận.
Mà không cần phải xin cấp phép của Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Sự thông thoáng, cởi mở quy định tổ chức cuộc thi nhan sắc của Nghị định 144.
Khiến cho lo ngại nở rộ các cuộc thi nhan sắc, lạm phát hoa hậu trở thành hiện thực.
Khi chỉ 6 tháng đầu năm, Việt Nam đã đón hàng chục hoa hậu đăng quang.
Điều đáng nói, số lượng các cuộc thi hoa hậu trong năm nay tăng.
Nhưng chất lượng không tăng, thậm chí lùm xùm bủa vây.
Thưa quý vị, từ tháng 8 năm 2000.
Nhiều chính sách mới sẽ có hiệu lực như là hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Được hỗ trợ từ 40 triệu đồng xây nhà.
Người gửi tiết kiệm thì có thể rút một phần trước thời hạn với lãi suất cao.
Thuê bao di động mới phải xác thực trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Thông tư 01/2022 tt bxg hướng dẫn thực hiện hỗ trợ nhà ở cho hộ nghèo.
Hộ cận nghèo trên địa bàn các huyện nghèo thuộc chương trình mục tiêu.
Quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn 2021-2025 có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8.
Theo đó, đối tượng hộ nghèo, cận nghèo sau đây được hỗ trợ xây nhà mới 40 triệu đồng một hộ.
Sửa chữa nhà được hỗ trợ 20 triệu đồng một hộ.
Đối tượng thụ hưởng hỗ trợ nhà ở không bao gồm các hộ đã được hỗ trợ nhà ở.
Thuộc chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Giai đoạn 2021-2030 và các chương trình đề án chính sách khác.
Ngân hàng Nhà nước ban hành thông tư số 04 2022 tt NHNN quy định về việc áp dụng lãi suất rút trước hạn tiền gửi.
Tại tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 8 năm 2022.
Cụ thể, trường hợp rút toàn bộ tiền gửi áp dụng mức lãi suất tối đa bằng lãi suất tiền gửi không kỳ hạn thấp nhất.
Của tổ chức tín dụng đó theo đối tượng khách hàng và hoặc theo loại đồng tiền đã gửi tại thời điểm rút trước hạn.
Trường hợp rút một phần tiền gửi trước hạn áp dụng mức lãi suất bằng lãi suất tiền gửi không kỳ hạn thấp nhất.
Của tổ chức tín dụng đó theo đối tượng khách hàng và hoặc theo loại đồng tiền đã gửi tại thời điểm rút trước hạn.
Từ ngày 1 tháng 8, các thuê bao di động mới phát sinh phải thực hiện xác thực với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác quản lý, giải quyết tình trạng sử dụng sim giác.
Trong đó, Bộ Công an chủ trì phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông và các doanh nghiệp viễn thông.
Thống nhất quy trình thực hiện cấp số thuê bao mới, thực hiện ra soát cơ sở pháp lý và lựa chọn các giải pháp.
Bảo đảm hạ tầng kỹ thuật, phương án tổ chức thực hiện, đối soát, xác thực thông tin thuê bao đảm bảo không ảnh hưởng.
Đến hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp viễn thông và các ngành nghề kinh doanh có liên quan sử dụng số điện thoại di động.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa tuyên phạt 4 bị cáo: Hoàng Ngọc Toàn mức án tử hình, Lê Bảo Ngọc chung thân.
Phạm Nguyễn Tấn Phát 20 năm tù cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy và Nguyễn Văn Đức bị tuyên phạt mức án tử hình.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào sáng ngày 28 tháng 1, Toàn đưa Đức một gói hàng và 1.500.000 đồng, biết bên trong là ma túy.
Nhưng Đức vẫn vận chuyển vào thành phố Đà Nẵng. Khi Đức bắt xe chở đến nhà Ngọc tại quận Sơn Trà thì bị bắt quả tang.
Thu giữ hơn 4 kg ma túy đá. Phát và Ngọc là hai chân rết quan trọng trong đường dây mua bán ma túy.
Trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An vừa bắt quả tang.
Một đối tượng tàng trữ trái phép một bánh heroin.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng Lữ Văn Thần nhận vận chuyển thuê một bánh heroin với tiền công là 20 triệu đồng.
Tối ngày 24 tháng 7, Thần giấu ma túy trước bụng ngang thắt lưng rồi đi xe mô tô đến địa điểm giao cho khách hàng.
Khi đến khu vực eo Vược Bồng, xã Bồng Khê, huyện Con Cuông thì bị tổ công tác khống chế cùng tang vật.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện về việc tăng cường công tác phòng chống sốt xuất huyết và các dịch bệnh truyền nhiễm khác.
Trước tình hình dịch sốt xuất huyết diễn biến phức tạp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ra công điện yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tuyên truyền vận động người dân triển khai quyết liệt chiến dịch diệt muỗi loang quang bọ gậy trên địa bàn.
Thành lập các tổ phòng chống dịch cộng đồng để tuyên truyền, giám sát, hướng dẫn việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc trung ương chịu trách nhiệm trước Thủ tướng về công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vừ A Cao, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại bản Ôn Ốc, xã Mường Lựm, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Còn về hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng.
Dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Thắm.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Trạch, xã Ngọc Liên, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Ngoài ra, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Nhất, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Du Tái, xã Tiền Tiến, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.